Nhưng người cao tuổi, những người có mức độ suy giảm miễn dịch khác nhau và những người có bệnh nền từ trước là những người nằm trong nhóm nguy cơ cao.
Các quan chức Houston, Mỹ tuần trước cho biết biến thể Omicron đã được phát hiện trong nước thải ở đây.
Điều đó có thể cho thấy sự lây lan của biến chủng này một cách lặng lẽ trong cộng đồng và điều này được cho là vô cùng đáng ngại.
Trong bối cảnh thông tin về ca tử vong đầu tiên chưa được xác minh rõ ràng, biến chủng mới đang lây lan quá nhanh kèm theo những cảnh báo nguy hiểm của nó, thì việc quan trọng nhất.
Vẫn là chủ động bảo vệ bản thân trước đại dịch, tuân thủ 5K, hạn chế đến nơi đông người và thường xuyên cập nhật tin tức về dịch COVID-19 là những việc bạn cần làm ngay lúc này.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm đến cuối chương trình.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.